các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắt quả tang hai đối tượng là Giàng Xeo Lìn và Giàng Xeo Chư vận chuyển 6 bánh heroin. Khi đang trao đổi mua bán 6 bánh heroin, phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã chống trả quyết liệt.
Buộc lực lượng chức năng phải nổ súng để chấn áp.
Hai đối tượng đã bị bắt ngay sau đó.
Trong vụ án này, đối tượng Giàng Xeo Lìn là chủ mưu, lôi kéo đối tượng Giàng Xeo Chư đi cùng.
Các đối tượng đã có sự câu kết chặt chẽ, địa điểm giao hàng được thay đổi liên tục.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Đối tượng Giàng Xeo Liền cho biết nếu giao dịch thành công số heroin trên.
Thì sẽ nhận về số tiền là 840 triệu đồng.
Giàng Xeo Lìn là đối tượng có lệnh truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra huyện Bảo Thắng.
Về tội cướp tài sản.
Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án mạng.
Khiến một người tử vong xảy ra tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Hai nghi phạm liên quan hiện đã bị bắt giữ.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4, anh Triệu Văn Năng cùng chú ruột ngồi nhậu.
Tại một quán nước ở khu dân cư chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Thì có hai thanh niên đến trước quán.
Ít phút sau, một trong hai đối tượng bất ngờ lao tới rồi dùng dao đâm vào ngực anh Năng nhiều nhát.
Khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau khi gây án, hai đối tượng đã lên xe bỏ trốn.
Anh Năng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nhận được tin báo, công an phường Tam Bình đã phối hợp cùng công an thành phố Thủ Đức.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng và truy xét nghi phạm.
Đến đêm cùng ngày, công an đã bắt giữ được hai đối tượng là hai anh em.
Gồm Nguyễn Văn Chuẩn và Nguyễn Văn Phú cùng chú tại Sóc Trăng.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Chỉ trong vòng một tháng, đối tượng Trần Văn Tịnh trú tại xã Thanh Tâm, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đã thực hiện ba vụ trộm cắp xe máy tại Hà Nội, Nghệ An và Hà Nam.
Đối tượng vừa bị công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam phối hợp với công an xã Thanh Tâm bắt giữ để điều tra.
Trước đó vào ngày 9 tháng 4, ngay sau khi nhận được tin báo của một gia đình tại xã Thanh Tâm.
Bị kẻ gian lấy trộm một xe máy. Công an xã Thanh Tâm đã phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm.
Nhanh chóng điều tra làm rõ đối tượng Trần Văn Tịnh là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp trên.
Tại cơ quan công an, Tỉnh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết đối tượng có 5 tiền án, tiền sự, mới ra tù đầu năm 2020.
Chiều nay, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước, tỉnh Đồng Tháp.
Ngăn chặn kịp thời một hộ gia đình đang chuẩn bị nhập cảnh trái phép vào Việt Nam trên tuyến sông Tiền.
Vào khoảng 2 giờ sáng nay tại thủy phận sông Tiền thuộc xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Tổ công tác đang trên đường tuần tra thì phát hiện một hộ gia đình gồm 8 nhân khẩu là Việt kiều.
Sống tại Campuchia đi trên hai phương tiện thuyền máy từ tỉnh Kompong Chhnang, Campuchia.
Di chuyển trên đường biên giới trên sông Tiền, chuẩn bị nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tổ công tác đã kịp thời ngăn chặn và vận động các đối tượng quay về Campuchia làm ăn sinh sống.
Trước đó vào ngày 22 tháng 4 cũng trên tuyến sông Tiền, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện ngăn chặn.
Và vận động kịp thời 3 hộ gia đình gồm 12 nhân khẩu là Việt kiều sống tại Campuchia nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết chiều nay có thêm 6 ca mắc COVID-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu và Hà Nội đều cách ly ngay khi nhập cảnh.
Cũng trong chiều nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Trị cho biết lực lượng chức năng đã cách ly trường hợp 3 tài xế là F1 của ca mắc COVID-19 tại Lào.
Ba tài xế này là hai người ở thành phố Đông Hà và một người ở huyện Vĩnh Linh, chuyên chở hàng hóa từ cửa khẩu quốc tế La Lai, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị về khu công nghiệp của thành phố Đông Hà.
Ngày 21 tháng 4, quá trình giao nhận hàng, đổi xe, các tài xế đã tiếp xúc với một người về sau được xác định là ca bệnh COVID-19 tại Lào.
Các tài xế này được xác định là F1 và hiện nay ba tài xế này không có các triệu chứng sốt, ho, khó thở, được lấy mẫu xét nghiệm và cách ly tập trung.
Và thông tin đáng chú ý này cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.